Công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình phối hợp với đồn công an cửa khẩu Nội Bài, Hà Nội đã bắt giữ đối tượng bị truy nã quốc tế sau nhiều năm lẩn trốn ở nước ngoài.
Đối tượng là Lê Thị Diễm My, sinh năm 1994, trú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, có liên quan đến vụ đánh bạc trên địa bàn huyện vào tháng 1 năm 2021.
Đối tượng đã bỏ trốn ra nước ngoài, tạo nhiều vỏ bọc, thường xuyên thay đổi nơi cư trú.
Ngày 9 tháng 9 năm 2021, Interpol đã ban hành lệnh truy nã quốc tế. Nắm được di biến động của đối tượng.
Ngay trong đêm 19 tháng 1, công an huyện đã lập tổ công tác đón lõng bắt giữ được đối tượng tại sân bay Nội Bài sau 3 năm lẩn trốn tại Nhật Bản.
Lực lượng chức năng đã di lý đối tượng về địa phương để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.